Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh suy yếu.
Với miền Bắc lúc này cảm giác rét buốt đã không còn.
Tuy nhiên, tình trạng sương mù lại xuất hiện nhiều và dày hơn.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc sẽ còn nắng về trưa và chiều.
Dưới cái nắng, nền nhiệt Bắc Bộ sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày ở Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 21 cho đến 24 độ.
Một số nơi như Mường Tè, Mường Lay, nhiệt độ còn có thể cao tới 25 đến 27 độ.
Không khí lạnh và nhiễu động gió đông yếu đi, mưa ở miền Trung cũng giảm.
Trưa và chiều nay ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ dao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Trong khi đó ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời rất mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ dao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết những ngày đầu mùa khô khá ổn định, sáng sớm trời mát mẻ.
Ngày có nắng, nền nhiệt ngày ở các tỉnh Tây Nguyên dao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng giảm dần về cường độ.
Khu vực biển từ Quảng Trị trở vào đến Cà Mau, cường độ gió Đông Bắc giảm xuống còn mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhưng vẫn còn có mưa rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.